Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ công bố hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2018 với tên gọi Hàng Việt hội nhập vươn lên.
Sau 3 tháng rưỡi điều tra với 17.300 phiếu đạt chuẩn, 380 cuộc phỏng vấn với 13.000 hộ gia đình và 3.000 điểm bán tại 12 tỉnh thành phố.
Là những trung tâm kinh tế trọng điểm của cả nước miền Bắc, miền Trung, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao công bố, có 640 doanh nghiệp đủ điều kiện đạt nhãn hiệu chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2000.
Một điểm đáng lưu ý trong xu hướng tiêu dùng được tìm thấy qua cuộc khảo sát là nếu người tiêu dùng năm 2017 chọn mua kênh online chỉ chiếm 0,9.
Thì năm nay, con số này đã tăng lên gần 3 lần ở nhiều mặt hàng, đặc biệt các thiết bị điện tử, mỹ phẩm, dụng cụ thể thao.
Với khảo sát này, các doanh nghiệp Việt Nam đang tích cực cơ cấu lại kênh phân phối của mình.